Tại Phú Yên, sáng nay mùng 1 tháng 12, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh này đã có báo cáo sơ bộ về thiệt hại do lũ gây ra. 5
Người bị lũ cuốn chết gồm 2 người ở huyện Phú Hòa, 2 người ở huyện Sơn Hòa, 1 người ở huyện Tây Hòa.
Ngoài ra ở thành phố Tuy Hòa có một người bị lũ cuốn mất tích đến giờ chưa tìm thấy.
Số nhà ở hiện tại đang bị ngập là 28.639 hộ, trong đó nhiều nhất là thành phố Tuy Hòa có.
20.860 nhà, một ngôi nhà dân ở huyện Tuy An bị sập.
Theo văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên, lũ ở hạ lưu sông Ba đạt đỉnh lúc 0 giờ sáng mùng 1 tháng 12.
và hiện đang xuống nhưng rất chậm, vẫn đang ở trên báo động cấp 3.
Thủy điện sông Ba Hạ hiện đang xả lũ mức 5.400 m khối trên giây và thủy điện sông Hinh xả mức 500 m khối trên giây.
Rất nhiều địa phương đang bị ngập trong lũ, bị lũ chia cắt do nhiều tuyến đường còn ngập sâu trong lũ.
Trong ngày và suốt đêm 30 tháng 11, nhiều địa phương ở Phú Yên liên tục sơ tán dân vùng bị ngập trong lũ đến nơi an toàn.
Toàn tỉnh đã sơ tán khoảng 5.517 hộ với 18.535 dân.
Tại Bình Định, sáng mùng 1 tháng 12, ông Hồ Đắc Trương, Phó Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Định cho biết.
Từ đêm qua đến giờ, mưa đã tạnh, nước lũ đã rút nhưng rất chậm ở những điểm ngập huyện Tuy Phước, An Nhơn, Phù Cát, Hoài Ân và thành phố Quy Nhơn.
Theo ông Trương, hiện tại mực nước ở các lưu vực sông Hà Thanh, sông Côn, sông La Tinh, sông Lại Giang đều giảm so với hôm qua.
Hiện tại nước lũ đã rút dần, tuy nhiên nước rút chậm do ảnh hưởng của triều cường.
Nếu thời tiết thuận lợi, không mưa thì dự kiến trong hôm nay nước lũ sẽ rút hết khỏi các điểm ngập trên địa bàn toàn tỉnh, ông Trương cho biết thêm.
Theo Ban Chỉ huy Phòng cháy chữa cháy và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Định.
Tính đến thời điểm hiện tại, đợt mưa lũ này đã làm 3 người chết và 2 người bị thương.
Ba người chết là bà Đinh Thị Đê, 65 tuổi ở thôn 3 xã An Dũng, huyện An Lão, đi làm rẫy qua suối bị nước lũ cuốn trôi chết vào ngày 29 tháng 11.
Bà Lê Thị B, 79 tuổi ở thôn Lý Tây, phường Nhơn Thành, thị xã An Nhơn bị hụt chân té ngã tử vong khi bước xuống giường, lúc này nước ngập trong nhà khoảng 30 cm.
Ông Hồ Văn Đê, 46 tuổi, ở thôn Thọ Nghĩa, xã Phước Nghĩa, huyện Tuy Phước, bị nước cuốn trôi mất tích lúc 13 giờ ngày 30 tháng 11.
Lũ lụt cũng làm 8 nhà bị sập, 23.605 nhà bị ngập nước. Toàn tỉnh có 55 điểm trường bị ngập và hư hại.
Cả tỉnh có 176 hecta lúa, 72 hecta hoa màu bị hư hại và 31,7 hecta ruộng bị sa bồi thủy phá.
Có khoảng 1.540 m kè, 17.143 m kênh mương, 5.410 m bờ sông bờ suối, 26 đập bồi, đập tạm bị sạt lở hư hỏng.
Về giao thông có 5.522 m đường nông thôn bị sạt lở hư hỏng, 9 cống bị hư hỏng, tổng thiệt hại sơ bộ là 124 tỷ đồng.
Theo VTV, tại tỉnh Phú Yên, đêm qua lại tiếp tục có mưa lớn kết hợp với các hồ thủy điện xả tràn nên vùng hạ du sông Ba tiếp tục bị ngập nặng.
Đến 22 giờ, mực nước tại trạm Phú Lâm trên báo động 3 và gần đạt đỉnh lũ lịch sử năm 1997.
Những hộ gia đình bị ngập sâu đã được các phường di rời về các trường học và gần giữa đêm.
Nhiều người tất tả rời nhà sau khi đã dọn đồ đạc lên những nơi cao nhất có thể.
Với người dân lớn tuổi ở thành phố Tuy Hòa, đây là lần thứ hai kể từ năm 1993 họ lại thấy ngập nhiều tuyến đường như vậy.
Ông Nguyễn Văn An, người dân phường 4 thành phố Tuy Hòa cho biết, lũ lớn quá, từ bến xe lên đây không kịp, đồ đạc rời không kịp giờ ướt hết.
Đến 22 giờ, lực lượng quân đội, công an vẫn duy trì lực lượng để đưa người dân ở các ngôi làng nằm ven sông Ba, có nhà ngập đến mái về nơi an toàn.
Bốn đội cứu hộ cứu nạn với hơn 40 cán bộ, chiến sĩ cùng 11 phương tiện của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Phú Yên trong đêm vẫn đưa người dân về nơi an toàn.
Đến tối ngày 30 tháng 11, Phú Yên đã sơ tán và di rời gần 3.500 hộ với gần 12.000 người đi tránh lũ.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của mưa lũ, ngay trong tối ngày 30 tháng 11, tỉnh Phú Yên đã có công văn khẩn chỉ đạo.
Các cấp ủy, tổ chức đảng, chính quyền, mặt trận Tổ quốc, đoàn thể, cơ quan, đơn vị theo chức năng, nhiệm vụ.
Chủ động triển khai công tác phòng chống mưa lũ, đồng thời đảm bảo yêu cầu công tác phòng chống dịch ở địa phương, đơn vị mình.
Chủ động triển khai kịp thời các biện pháp tìm kiếm cứu nạn cứu hộ nhằm hạn chế thấp nhất những thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản của nhà nước và nhân dân.
Mưa lớn trong những ngày qua cũng khiến nhiều tuyến đường ở khu vực miền Trung bị ảnh hưởng nghiêm trọng do sạt lở và ngập úng.
Tại Quảng Nam, mưa lớn đã khiến nhiều vị trí trên quốc lộ 40B qua huyện miền núi Bắc Trà My, Nam Trà My bị sạt lở nghiêm trọng.
Tại cầu sông Trường, sông Oa, huyện Bắc Trà My, nước ngập sâu hơn 2 mét, người dân không thể qua lại.
Tại Khánh Hòa, mưa lớn đã gây sạt lở nhiều tuyến đường gây mất an toàn giao thông.
Tại khu vực đại lộ Nguyễn Tất Thành nối thành phố Cam Ranh và Nha Trang.
Các cơ quan chức năng đã rào chắn hết một làn đường để đảm bảo an toàn do đất đá sạt lở tại nhiều khu vực đèo.
Báo Dân Việt đưa tin, tối 30 tháng 11, theo ông Lưu Thành Nhân, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Nha Trang.
Do mưa lớn những ngày qua, cộng thêm hồ Am Chúa và hồ Suối Dầu xả lũ nên cuối giờ chiều nước sông Cái Nha Trang lên nhanh.
Gây ngập lụt ở các xã vùng ven như Vĩnh Phương, Vĩnh Trung, Vĩnh Thạnh.
Công ty Thủy lợi Khánh Hòa cho biết, vào lúc 20 h 50 ngày 30 tháng 11, lưu lượng điều tiết ở các hồ thủy lợi như sau.
Hồ Suối Dầu điều tiết 80 m khối trên giây, hồ Am Chúa 14 m khối.
Nhỏ hơn lưu lượng dự báo tại các thông báo ngày 27 tháng 11.
Hiện nay, nước ở sông Cái vẫn đang tiếp tục lên nhanh.
Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang đã chỉ đạo Ban Quản lý Vịnh Nha Trang.
Cử lực lượng cứu hộ mang theo phương tiện để hỗ trợ các địa phương sơ tán người dân khi cần thiết.
Theo ghi nhận của phóng viên báo Dân Việt, các xã Vĩnh Ngọc, Vĩnh Trung, Vĩnh Thạnh, Vĩnh Phương.
Vĩnh Trung ở thành phố Nha Trang và xã Diên An, Diên Toàn, Diên Phú, Diên Thạnh, huyện Diên Khánh.
Ngập sâu có nơi gần 3 mét.
Trong những ngày qua, do mưa lớn làm cho tuyến đường Khánh Lê nối Nha Trang đi Đà Lạt bị sạt lở đất gây ách tắc giao thông.
Ngoài ra, tuyến đèo Cù Hin nối từ Cam Lâm, Nha Trang cũng bị đá rơi xuống đường gây ách tắc giao thông.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Nam Trung Bộ, trong đêm 30 tháng 11.
Nước sông tiếp tục lên nhanh và đạt đỉnh vào khoảng 1 đến 3 giờ ngày 1 tháng 12.
Dự báo đỉnh lũ lên sông Cái đoạn qua trạm Đồng Trăng đạt 11,5 m.
Vượt báo động 3 khoảng 0,5 m, còn trạm Diên Phú là 6,2 m.
Báo Tuổi Trẻ đưa tin, trận mưa lớn chiều ngày 30 tháng 11 khiến quốc lộ 20 đoạn qua thị trấn Madagui.
Huyện Đạ Hoai, Lâm Đồng ngập sâu hơn 1 mét, giao thông qua lại ách tắc nghiêm trọng.
Ghi nhận tại hiện trường, trận mưa lớn xảy ra lúc 14 giờ cùng ngày kéo dài hơn một tiếng.
Nước nhuộm đỏ bùn đất từ các hướng đổ về làm quốc lộ 20 đoạn qua khu vực này ngập sâu.
Nhiều đoạn cao 0,8 m đến hơn 1 m.
Nước tạo thành sóng tràn vào nhà dân kéo dài suốt đoạn đường dài hơn 350 mét.
Các đường nhánh nối với quốc lộ 20 tại khu vực này cũng bị ngập sâu, tràn vào nhà dân khiến tài sản, vật dụng bị ướt, hư hỏng.
Xe cộ lưu thông trên quốc lộ 20 bị ách tắc cả hai chiều suốt 2 giờ.
Nhiều xe khách, xe tải hạng nặng vẫn cố vượt qua đoạn đường bị ngập.
Tạo thành những đợt sóng ập vào nhà dân, làm cuộc sống của người dân bị đảo lộn.
Theo Ủy ban Nhân dân huyện Đạ Huoai, đã 3 năm nay, quốc lộ 20 qua khu vực này cứ mưa lớn là đường biến thành sông.
Riêng từ đầu mùa mưa năm 2021 đến nay, đoạn đường này không dưới 30 lần bị ngập sâu.
Có nhiều ngày ngập đến 2-3 lần gây nguy hiểm cho người dân qua lại và đảo lộn cuộc sống của người dân xung quanh.
Báo Dân Việt đưa tin, chiều ngày 30 tháng 11, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Định cho biết.
Mưa lũ trong những ngày qua khiến nhiều khu vực của tỉnh bị ngập sâu, một số địa.
Bị chia cắt, hàng chục ngàn nhà dân bị ngập.
Mưa lũ khiến hai người dân trên địa bàn tỉnh tử vong, một người mất tích và hai người bị thương.
Theo đó, một người phụ nữ ở thôn 3, xã An Dũng, huyện An Lão đi làm rẫy qua suối bị nước cuốn trôi và đã tìm thấy thi thể vào chiều qua.
Một trường hợp khác là cụ bà 79 tuổi ở phường Nhân Thành, thị xã An Nhơn, ngã tử vong khi bước xuống giường.
Lúc này nước ngập trong nhà khoảng 0,3 mét.
Ngoài ra, một người đàn ông ở xã Phước Nghĩa, huyện Tuy Phước bị nước cuốn trôi mất tích vào chiều nay.
Mưa lũ cũng khiến 8 nhà dân bị sập, hơn 23.000 nhà bị ngập nước.
Tại huyện An Lão, mưa lũ cũng làm nhiều nhà dân trên địa bàn huyện bị ngập.
Tính đến tối nay, nhiều khu vực vẫn còn bị chia cắt, nhiều tuyến đường vẫn còn ngập trong nước.
Ông Đỗ Tùng Lâm, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện An Lão cho biết.
Một ô tô bị lũ cuốn trôi ở thôn Trà Cong, xã An Hòa không có thương vong.
Lực lượng địa phương đã trục vớt phương tiện này.
Đồng thời, chốt chặn ở các điểm ngập nước ngăn người dân đi qua để đảm bảo an toàn của bà con.
Trên địa bàn huyện Hoài Ân, một số khu vực tại xã Ân Hảo Đông, Ân Hảo Tây, Ân Tín, Ân Mỹ bị nước lũ chia cắt.
Mực nước trên sông lại đang dâng cao.
Thành phố Quy Nhơn mưa lớn những ngày qua khiến nhiều nhà dân ở phường Trần Quang Diệu bị ngập.
Quốc lộ 1 ngập hơn 0,5 mét.
Ngoài ra, một số địa phương của thành phố cũng bị ngập.
Dự báo những giờ tới, trên địa bàn tỉnh Bình Định sẽ xảy ra nhiều đợt mưa lớn.
Mực nước lũ trên các sông tiếp tục ở mức 1, báo động 2 và trên báo động 3.
Trong 12 đến 24 giờ tới, mực nước lũ ở các sông tiếp tục dao động ở mức cao và xuống chậm.
Hạ lưu sông Côn có dao động và xuống chậm nhưng vẫn còn ở mức trên báo động 3.
VN Express còn đưa tin, mưa lũ lớn nhiều ngày khiến nước lũ dâng cao.
Nhiều tuyến giao thông ở Bình Định và Phú Yên bị chia cắt vì đi lại của người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Mưa lớn suốt 4 ngày khiến nước lũ ở Bình Định lên nhanh.
Sáng ngày 30 tháng 11, huyện Tuy Phước là nơi nặng ngập nhất tỉnh.
Nhiều đoạn trên tỉnh lộ 640 qua huyện này ngập sâu 0,4 đến 1,2 mét.
Người dân phải sử dụng dịch vụ xe cơ giới để qua các đoạn ngập.
Với giá 50.000 đồng mỗi người một xe máy.
Thậm chí, đoàn rước dâu về nhà chú rể ở thôn Kỳ Sơn, xã Phước Sơn, huyện Tuy Phước.
Phải thuê xe tải để vượt qua đoạn nước lũ chia cắt trên tỉnh lộ 600.
Ở thôn Hưng Nghĩa, xã Phước Nghĩa, mênh mông nước, hàng chục cảnh sát bộ đội dùng cano.
Thuyền máy tiếp cận khu vực nguy hiểm, đưa người dân đến nơi an toàn.
Hay tại điểm trường ở khu phố Phong Thạnh, thị trấn Tuy Phước ngập gần nửa mét phải dừng dạy học.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bình Định, mưa lũ làm cho 66.000 học sinh không thể đến trường.
Nhiều khu dân cư ở thành phố Quy Nhơn cũng bị ngập nặng do mưa lớn.
Nhiều người được chính quyền di rời đến nơi an toàn.
Đến trưa ngày 30 tháng 11, thành phố Quy Nhơn đã di rời 254 hộ với 683 người.
Phù Cát đã di rời 36 hộ ở núi Gành, xã Minh Cát do ngọn núi này thường xuyên bị sạt lở.
Thị xã An Nhơn di rời 137 hộ với 278 người đến nơi an toàn.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Định.
Lũ lụt năm nay đạt đỉnh tương đương với đợt lũ lịch sử năm.
2016, huyện Phù Cát bị ngập hơn 1.500 nhà.
Huyện Tuy Phước ngập hơn 11 nhà.
Thị xã An Nhơn ngập gần 3.000 nhà.
Thị xã Hoài Nhơn ngập hơn 500 nhà.
Huyện An Lão ngập gần 250 nhà.
Hoài Ân ngập gần 1.500 nhà.
Thành phố Quy Nhơn ngập hơn 1.300 nhà.
Chủ tịch UBND Phú Yên Trần Hữu Thế cho biết đã thống nhất cho thủy điện sông Hinh và sông Ba Hạ xả lũ.
Tổng lượng về hạ lưu có thể lên đến 9.000 mét khối trên giây.
Tuy nhiên, thủy triều có thể đạt đỉnh lúc 19 giờ.
Nên tỉnh yêu cầu hai thủy điện xả lũ phải đảm bảo lượng nước về hạ lưu phù hợp với lịch thủy triều.
Giảm thiệt hại cho người dân ở cuối nguồn.
Sáng nay, mực nước sông Kỳ Lộ, huyện Đồng Xuân vượt báo động 3.
Nhiều khu dân cư tại xã Xuân Sơn Bắc, Xuân Sơn Nam, Xuân Quang Ba bị ngập sâu.
Có nơi gần nửa mét khiến một số nơi bị cô lập.
Tỉnh lộ 641, 642, 647 cũng bị ngập, có đoạn hơn 1 mét.
Chính quyền huyện đã sơ tán 1.900 người dân ở các điểm thấp trũng, sung yếu đến nơi an toàn.
Tại Gia Lai, hàng chục nhà dân và hàng trăm cây hoa màu của người dân ở thị xã Ayun bị ngập sâu trong nước.
Tại phường Đoàn Kết, hơn 14 người bị mắc kẹt do nhà bị ngập và được chính quyền giải cứu.
Ngoài thị xã Ayun, mưa lớn còn làm nhiều nơi ở huyện Lapa, Phú Thiện, Đắc Pơ, Ca Bang bị ngập.
Trong đó, tại huyện Lapa, thôn Bôn Dứ, xã La Prai với hơn 1.200 người bị cô lập.
Đến trưa ngày 30 tháng 11, quốc lộ 27C đoạn qua xã Đạ Trai, huyện Lạc Dương, Lâm Đồng vẫn tê liệt vì sạt lở.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng tỉnh Lâm Đồng đã huy động hai máy múc hoạt động hết công suất để giải phóng khối lượng lớn đất.
Tuy nhiên, công tác khắc phục gặp nhiều khó khăn do vẫn mưa lớn.
Sau khi nắm được thông tin quốc lộ này bị sạt lở, nhiều phương tiện đã lựa chọn hành trình từ Lâm Đồng đi qua Khánh Hòa hoặc ngược lại trên quốc lộ 27 qua Ninh Thuận.
Miền Trung và Tây Nguyên có mưa lớn 4 ngày qua.
Hôm 29 tháng 11, Thừa Thiên Huế đến Ninh Thuận, lượng mưa đo được là 200 đến 375 mm.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng áp thấp và không khí lạnh, nhiễu động gió đông trên cao.
Hôm nay, miền Trung và Tây Nguyên tiếp tục có mưa, lượng mưa từ 40 đến 200 mm.
Mưa lớn khả năng gây ra ngập úng, lũ quét, sạt lở đất nhiều nơi.
Các tỉnh Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, Gia Lai và Đắk Lắk có rủi ro thiên tai cấp 2.
Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Ninh Thuận, các khu vực khác ở Tây Nguyên rủi ro thiên tai cấp độ 1.